Thưa quý vị, đã hơn 2 năm kể từ khi đại dịch COVID-19 bùng phát, phần lớn người dân Mỹ có khả năng miễn dịch.
Với virus SARS-CoV-2 nhờ tiêm vaccine ngừa COVID-19 hoặc khỏi bệnh sau khi nhiễm.
Tuy nhiên, vẫn có một số trường hợp hiếm hoi là những người chưa tiêm chủng vẫn có khả năng miễn dịch.
dù nhiều lần phơi nhiễm với virus.
Điều này làm dấy lên câu hỏi, thật sự có trường hợp miễn dịch tự nhiên với virus hoặc có sức đề kháng với bệnh này hay không?
Các nhà khoa học đang cố tìm hiểu liệu có tồn tại sức đề kháng như vậy cũng như cách thức hoạt động của nó.
Theo các nhà khoa học, việc nghiên cứu các trường hợp hiếm gặp này có thể giúp phát triển các loại vaccine.
Và phương pháp điều trị mới chống Covid-19.
Shane Crotty, giáo sư tại Viện Miễn dịch học La Jolla, đồng thời là nhà virus học cho biết.
Ông và các chuyên gia khác.
Rất cẩn trọng khi nói về chủ đề này, bởi đây là vấn đề vẫn cần được nghiên cứu và hiện vẫn chưa có câu trả lời rõ ràng.
Lời giải thích đơn giản cho những trường hợp này là do họ may mắn hoặc cũng có thể là do hành vi của họ như đeo khẩu trang đúng cách.
Hoặc tránh được những tình huống nhất định khiến cho họ có nguy cơ lây nhiễm.
Trong khi đó, nhà nghiên cứu bệnh dịch truyền nhiễm tại khoa y tế cộng đồng thuộc Đại học Texas ở Houston cho biết.
Một giải thích khác có thể là họ đã mắc COVID-19 mà không hay biết.
Bởi họ không có bất kỳ triệu chứng mắc bệnh nào.
Cho đến nay, Mỹ là nước chịu ảnh hưởng nghiêm trọng nhất của dịch COVID-19 với hơn 82,7 triệu người mắc và hơn 1 triệu người tử vong.
Không chỉ riêng Mỹ mà với nhiều nước trên thế giới, hiện tượng nhiều người vẫn miễn nhiễm với Covid-19 cho đến hiện tại vẫn là một câu hỏi lớn.
Lý giải sơ bộ về vấn đề này, các chuyên gia chỉ nhận định rằng có thể là trường hợp nhiễm bệnh không triệu chứng hoặc chưa nhiễm do phòng dịch tốt.
Còn việc người có khả năng miễn dịch tự nhiên với virus.
Có sức đề kháng với bệnh vẫn đang trong quá trình nghiên cứu.
Nhưng nếu thật sự có tồn tại loại kháng thể tự nhiên này ở người.
Thì đây sẽ là một tín hiệu đáng mừng để tìm ra các phương pháp chống Covid-19 hiệu quả mới, đáng mong đợi.